Thưa quý vị và các bạn, theo bản tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vào sáng ngày hôm nay 19 tháng 7.
Áp thấp nhiệt đới trên khu vực phía tây Nam Hồng Kông, Trung Quốc đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 3 năm 2021 và có tên quốc tế là Cempaka.
Ảnh hưởng từ cơn bão từ ngày 22 cho tới ngày 24 tháng 7, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng xảy ra một đợt mưa lớn trên diện rộng.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão và mưa lớn, Văn phòng Bộ Công an đã có công điện đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó thiên tai công an các đơn vị địa phương chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung như sau.
Thực hiện nghiêm túc các công điện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với diễn biến của bão và mưa lớn.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai.
Thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt tập trung đảm bảo vấn đề an toàn tuyệt đối cho các lực lượng, cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp làm nhiệm vụ ứng phó, tác nghiệp tại thực địa và ứng giúp nhân dân trong thiên tai.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, an toàn cho người, tài sản của nhân dân.
Ra soát phương án, chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, trang thiết bị tại các khu vực trọng điểm.
Để sẵn sàng hỗ trợ địa phương sơ tán nhân dân, cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai.
Bão lũ, vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh khi có yêu cầu.
Chủ động chỉ đạo và triển khai công tác ứng phó, khắc phục hậu quả theo phương châm 4 tại chỗ.
Phù hợp với diễn biến của bão và tình hình cụ thể tại địa phương.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định, thực hiện chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ Công an.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại